Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua, giá vàng tăng liên tiếp. Đến sáng ngày 9 tháng 4, giá vàng trong nước tăng mạnh cùng chiều với giá vàng thế giới.
Vàng SJG giao dịch quanh mức 82,7 triệu đồng một lượng, cao nhất từ trước tới nay.
Giá vàng tiếp đà tăng, vàng miếng SJC gần 83 triệu đồng.
Lúc 9 giờ 30 phút, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn, vàng miếng SJC niêm yết ở mức 80,7 đến 82,7 mua vào bán ra. Đây là mức cao nhất trong lịch sử vàng miếng từ trước tới nay.
Còn tại công ty cổ phần tập đoàn vàng bạc đá quý Doji, vàng nhẫn 4 số 9 giao dịch quanh mức 73,9 cho đến 75,4 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Đây là mức giá tiệm cận đỉnh lịch sử được.
Thiết lập ngày hôm qua.
Tại Bảo Tín Minh Châu, vàng miếng SJG giao dịch quanh mức 80,65 đến 82,45 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Giá vàng nhẫn tròn trơn giao dịch quanh mức 74,03 đến 75,23 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Giá vàng trong nước đồng loạt tăng mạnh cùng chiều với giá vàng thế giới.
Lúc 9 giờ 30 phút sáng giờ Việt Nam, giá vàng quốc tế giao dịch quanh mức 2,342.02 USD trên ounce.
Giá vàng thế giới tăng 1,31% trong.
24 giờ qua, tương ứng với mức là khoảng 30,37 USD trên ounce.
Quy đổi theo tỷ giá, một lượng vàng thế giới có giá 70.450.404 đồng.
Giá vàng thế giới hôm nay thấp hơn vàng miếng SJC khoảng 12 triệu đồng và thấp hơn vàng nhẫn trong nước khoảng 5 triệu đồng.
Các chuyên gia cho rằng giá vàng thế giới tăng phi mã, liên tục xác lập kỷ lục mới là do thị trường đang kỳ vọng.
Cục Dự trữ Liên bang Mỹ sẽ tiến hành nới lỏng chính sách tiền tệ vào tháng 6.
Bên cạnh đó, hoạt động mua vàng của các ngân hàng trung ương.
Và căng thẳng địa chính trị là những yếu tố đẩy giá kim loại quý này lên cao.
Vàng nổi tiếng là kênh trú ẩn an toàn khi môi trường địa chính trị nhiều nơi trở nên bất ổn và triển vọng kinh tế trở nên u ám.
Quan điểm chung là giá vàng thỏi sẽ tăng khi lãi suất giảm, điều mà nhiều nhà đầu tư kỳ vọng sẽ xảy ra vào cuối năm nay.
Nhưng vấn đề nằm ở chỗ căng thẳng địa chính trị đang ở mức cao trong nhiều tháng, thậm chí nhiều năm.
Trong khi đó, thời điểm Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed cắt giảm lãi suất đã trở nên mờ mịt hơn trong những tuần gần đây.
Vậy tại sao giá vàng vẫn đang tăng mạnh? Điều gì đã thay đổi?
Giới chuyên gia có câu trả lời khác nhau về việc ai hoặc điều gì khiến giá vàng liên tục lập đỉnh.
Phải chăng ngân hàng trung ương bất an về vai trò của đồng USD như là một vũ khí kinh tế?
Các nhà đầu tư ồ ạt mua vàng chỉ đơn giản là vì giá vàng đang tăng.
Những nỗi lo liên quan đến lạm phát dai dẳng, đơn vị tiền tệ suy yếu, bầu cử, tất cả những yếu tố này.
Bí ẩn trên đã thôi thúc giới chuyên gia phân tích hệ thống giao dịch toàn cầu trải dài từ các hợp đồng giao dịch thương mại.
Đến mạng lưới đại lý bán vàng thỏi, vàng xu và nữ trang cho bất kể ai, ở bất kể đâu.
Các ngân hàng trung ương cũng như các tổ chức và nhà kinh doanh lớn đang chuẩn bị cho giai đoạn nới lỏng lãi suất.
Người tiêu dùng Trung Quốc bất an trước kịch bản đồng tiền rớt giá và lợi nhuận các tài sản khác giảm sút cũng tăng mua vàng.
Trên các nền tảng xã hội như Reddit, không ít người dùng cho biết họ đang gom vàng thỏi và vàng xu.
Tuy nhiên, theo hãng tin Bloomberg, những nhóm này vốn đã là lực lượng thúc đẩy giá vàng suốt nhiều tháng hoặc nhiều năm như trường hợp của Ngân hàng Trung ương.
Do vậy, giới quan sát chưa thể giải thích chính xác tại sao một nhóm bất kỳ trong số này đột nhiên mua vàng với nỗi lo, lòng tham hoặc số lượng cao hơn rất nhiều.
Các nhà phân tích được trang bị dữ liệu thị trường tốt hơn so với trước đây, song câu trả lời chung lại mơ hồ đến mức khó chịu.
Tất cả cùng mua một lúc và không có ai cụ thể.
Các nhà đầu tư chưa mua quỹ hoán đổi danh mục ETF vốn là một trong những cách đơn giản nhất để sở hữu vàng.
Dòng tiền chảy ra ổn định từ các quỹ ETF được hỗ trợ bằng vàng cho thấy một nhóm lớn đang bỏ lỡ hoặc đang rút tiền mặt.
Chủ tịch Nate Geraci của công ty ETF Store của Mỹ khẳng định đây là một trong những hiện tượng kỳ lạ nhất mà ông từng thấy.
Trong không gian ETF.
Điều đặc biệt thú vị là nhu cầu vàng lại đang rất mạnh ở các kênh khác như giao dịch của ngân hàng trung ương.
Và hoạt động thu mua trực tiếp của các cá nhân và các nhà đầu tư tư nhân.
Lợi nhuận mà các nhà đầu tư dài hạn có được, những người vốn đã mua vàng suốt nhiều năm, là yếu tố được công ty.
Citigroup Inc. của Mỹ dùng để giải thích vì sao dòng vốn ròng của ETF lại yếu đi đáng kể.
Dòng tiền lớn chảy ra ổn định từ các quỹ ETF đến giờ chưa thể tác động đáng kể đến giá vàng.
Điều cho thấy nhu cầu vàng thỏi vẫn đang ở.
Mức cao và các ngân hàng trung ương sẽ là nhóm mua tự nhiên.
Chuyên gia Joe Cavatoni của công ty World Goals Council của Anh nhận xét.
Vàng được mua tại các thị trường giao chậm và phi tập trung, hoạt động giao dịch cũng đang tăng mạnh.
Điều này cho thấy những nhóm mua thông thường, ngân hàng trung ương, ngân hàng đầu tư.
Quỹ hưu trí, quỹ đầu tư quốc gia đều tham gia.
Số lượng hợp đồng chưa thực hiện ở thị trường giao chậm New York của Mỹ cũng đang tăng.
Một dấu hiệu cho thấy các khoản đặt cược dài hạn của giới quản lý tiền tệ đang gia tăng.
Vàng chủ yếu được mua vào thứ hai, thứ tư và thứ sáu.
Thị trường vàng nổi tiếng nhạy cảm với những thay đổi liên quan đến dữ liệu kinh tế Mỹ.
Điều này càng được củng cố kể từ khi giá vàng tăng vọt vào đầu tháng 3.
Dữ liệu kinh tế quan trọng được công bố vào những ngày nêu trên.
Cung cấp cái nhìn về tình hình sản xuất, việc làm, GDP và lạm phát.
Tại sao vàng được mua ở thời điểm hiện tại là câu hỏi lớn.
Fed được cho là sẽ bắt đầu cắt giảm lãi suất trong năm nay, một kịch bản có lợi cho giá vàng.
Tuy nhiên, so với vài tháng trước, niềm tin đối với kịch bản này đã bị lung lay trong 5 tuần trở lại đây.
Vậy tại sao giá vàng vẫn tăng?
Khả năng là thay vì tập trung vào kịch bản Fed cắt giảm lãi suất.
Một số nhà đầu tư vàng đổ xô mua chỉ vì vai trò của vàng như một kênh trú ẩn an toàn.
Ý tưởng trên cũng có thể nào phần nào giải thích cho một diễn biến kỳ lạ khác.
Ở thị trường vàng trong những tuần gần đây, mối quan hệ giữa giá vàng và lãi suất Fed.
Tỷ lệ phần trăm lợi tức giữa giá vàng giao ngay và kỳ hạn 3 tháng.
Vốn thường được sử dụng để theo dõi mối liên hệ giữa lãi suất và chi phí lưu trữ.
Tài trợ cũng như bảo hiểm vàng, có đợt giảm hiếm hoi xuống dưới mức lãi suất Fed.
Trong những tuần gần đây, giữa lúc giá vàng giao ngay càng tăng phi mã.
Trong quá khứ, điều này chỉ xảy ra khi lãi suất ở mức thấp.
Hoặc chuẩn bị rơi xuống mức thấp hơn đáng kể.
Diễn biến hiếm hoi kể trên có thể là một dấu hiệu cho thấy các nhà đầu tư bất an đang gom vàng.
Để đề phòng rủi ro thị trường hỗn loạn trong thời gian tới.
Trước cơn sốt giá vàng trên thế giới và tại Việt Nam, nhà đầu tư nên cẩn trọng khi đầu tư vào vàng.
Bởi thị trường vàng biến động khó lường, rủi ro cao khi khoảng cách giá vàng trong nước.
Và giá vàng thế giới vẫn khá lớn.
Theo chuyên gia kinh tế tiến sĩ Nguyễn Chí Hiếu, Viện trưởng Viện Nghiên cứu và Phát triển.
Thị trường tài chính và bất động sản toàn cầu. Mọi người hãy cẩn thận và tự kiềm chế trong cơn sốt vàng.
Tiến sĩ Nguyễn Chí Hiếu dự báo, chưa tới cuối năm nay, giá vàng thế giới có thể tăng lên mức 3.000 USD một ounce.
Khiến giá vàng nhẫn trong nước lên tới 80 triệu đồng một lượng.
Ông Hiếu cho biết, thời gian tới khi giá vàng trong nước tiếp tục tăng theo giá vàng thế giới.
Sẽ tác động tới cả nền kinh tế vĩ mô.
Thấy giá vàng lên mạnh, người dân sẽ lo sợ lạm phát tăng lên, từ đó dẫn đến hiện tượng té nước theo mưa.
Giá các loại hàng hóa cũng có thể bị điều chỉnh tăng.
Với nhà đầu tư, vị chuyên gia này đưa ra lời khuyên giá vàng đang rất sốt, không nên nóng vội.
Bỏ hết vốn liếng đầu tư vào vàng, nên theo dõi kỹ lưỡng thông tin từ các kênh, các tuyên bố.
Động thái của chính phủ, ngân hàng nhà nước và các diễn biến mới nhất từ thị trường.
Tiến sĩ Nguyễn Trí Hiếu lưu ý, trong cơn sốt vàng, tuyệt đối tránh tình trạng vay tiền để mua vàng.
Bởi khi vàng đột ngột rớt giá, người vay sẽ cùng lúc phải chịu áp lực nặng nề từ việc thất thoát tiền bạc và trả nợ.
Cũng bày tỏ quan điểm lạc quan về giá vàng, ông Huỳnh Trung Khánh, Phó Chủ tịch Hiệp hội Kinh doanh vàng Việt Nam nhận định.
Từ nay đến cuối năm, giá vàng thế giới có thể lên 2.600 USD trên ounce.
Theo đó, giá vàng nhẫn trong nước có thể tăng lên khoảng 77 đến 78 triệu đồng một lượng.
Thời điểm thị trường tăng nóng là thời điểm không dành cho nhà đầu tư nhỏ lẻ, vì xác suất thắng có nhưng rủi ro quá cao.
Còn về dài hạn, nhà đầu tư nên đa dạng danh mục, có thể mua vàng rồi cất giữ, không quan tâm giá lên xuống trong vài năm.
Thời lượng chương trình đến đây là hết.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.